Vào lúc 6 giờ 15 sáng 7 tháng 10 năm 2020, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa nhận được tin báo về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng tại thôn Đà Sơn, xã Hà Bắc, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Nạn nhân là vợ chồng ông Tống Duy Nghiễn, sinh năm 1950 và bà Cù Thị Kiện, sinh năm 1953, bỏ mạng ngay trước sân nhà với tổng cộng 43 vết tác động bằng vật sắc nhọn khắp người.
Chứng tỏ kẻ thù ác ra tay hết sức tàn độc.
Phút sau khi nhận được tin báo, cả giám đốc và phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, công an tỉnh Thanh Hóa đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương thu thập dấu vết, truy tìm manh mối phá án.
Tại hiện trường có rất nhiều vết máu kéo dài từ hè nhà xuống góc sân, trong nhà tắm.
Đặc biệt, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu thập được một dấu giày đi trên nền sân nhận định là của hung thủ.
Qua phân tích, mẫu máu ở khu vực nhà tắm không trùng với mẫu máu nạn nhân.
Lực lượng kỹ thuật hình sự xác định đối tượng vật lộn với nạn nhân đã bị thương tích.
Đây là vết máu rất quan trọng trong quá trình truy nguyên đối tượng.
Tiếp tục mở rộng khám nghiệm hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra cũng phát hiện sau vườn nhà nạn nhân.
Rất nhiều dấu dài, những vết máu nhỏ giọt, nhiều khả năng đây là hướng đối tượng tẩu thoát.
Tuy nhiên, sau đó đối tượng di chuyển theo hướng nào rất khó để xác định.
Hiện trường vụ án xảy ra tại khu vực dân cư thưa thớt, ít người qua lại.
Có nhiều nhà bị bỏ hoang, địa bàn xã Hà Bắc có nhiều thanh niên đi làm ăn xa quê.
Nhiều gia đình chỉ có hai vợ chồng lớn tuổi sinh sống.
Thời gian gây án vào lúc rạng sáng nên công tác xác định nhân chứng biết việc rất khó khăn.
Tổng hợp quá trình khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra sơ bộ đánh giá, đối tượng khoảng từ 20 đến 50 tuổi.
Chiều cao 1m65 đến 1m67, nhiều khả năng bị thương trong quá trình vật lộn với các nạn nhân.
Là người thông thạo, am hiểu địa bàn và hoàn cảnh của nạn nhân.
Tuy nhiên, với những nhận định như vậy thì diện đối tượng vẫn rất rộng.
Bên cạnh đó, công tác đánh giá tính chất vụ án cũng rất khó khăn.
Quá trình khám nghiệm hiện trường, trong nhà nạn nhân không phát hiện dấu vết lục soát.
Cậy phá, hai nạn nhân không sống cùng con cháu nên gia đình không nắm được tài sản của họ có bị mất gì hay không.
Một số giả thiết được đưa ra là giết người cướp của, giết người do thủ tức cá nhân đều không có căn cứ rõ ràng.
Do vậy, lực lượng điều tra phải bắt đầu từ diện rất rộng, từ đủ các hướng.
Gặp nhiều khó khăn, đòi hỏi tỉ mỉ, công phu và rất thận trọng.
Xác minh nhân thân của hai nạn nhân, được biết vợ chồng ông Nghiễn, bà Kiện là cán bộ về hưu.
Sống rất hòa nhã, hiền lành, không có bất kỳ mâu thuẫn nào trong quá trình sinh sống.
Cũng không có biểu hiện nợ nần nên giả thiết án mạng do mâu thuẫn về kinh tế, tình ái, thù tức cá nhân bị loại bỏ.
Lúc này, các điều tra viên được cung cấp thông tin, gần đây, hai ông bà có sử dụng hai chiếc điện thoại smartphone.
Tuy nhiên, cả hai chiếc đã biến mất khỏi hiện trường.
Như vậy, cơ quan điều tra đã có thể nghiêng về giả thiết đây là vụ giết người cướp tài sản.
Sau khi xác định được tính chất vụ án, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa đã xác lập chuyên án truy xét mang bí số 102G.
Để sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, huy động lực lượng các phòng nghiệp vụ, các huyện thị, thành phố và tỉnh bạn tập trung điều tra phá án.
Xác định rất có thể đối tượng là người địa phương, nhiều tổ công tác đã tập trung rà soát.
Xác minh các đối tượng nghi vấn trên địa bàn xã Hà Bắc, huyện Hà Trung với khoảng 1.500 đối tượng, đi từng nhà, gặp từng người.
Đủ thấy lượng công việc quá lớn mà các trinh sát, điều tra viên tham gia chuyên án phải thực thi.
Một tổ công tác cũng rà soát các nhà thuốc, các điểm y tế, các cửa hàng mua bán điện thoại cầm cố nhằm tìm kiếm hai chiếc điện thoại bị mất của các nạn nhân.
Giám sát cả các khu vực như hiện trường, nghĩa trang, bởi không loại trừ trường hợp sau khi gây án.
Hung thủ có thể quay lại nghe ngóng tình hình.
Nhiều tổ công tác vận động, thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân, kiểm tra các camera an ninh, truy xét, rà soát xác minh hàng trăm đối tượng hình sự trên địa bàn và gần.

Sau khi thực hiện hàng loạt các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án cũng lọc ra được một số đối tượng nghi vấn, trong đó nổi lên cái tên Tống Văn.
sau khi thực hiện hàng loạt các biện pháp nghi vấn ban chuyên án cũng lọc ra được một số đối tượng nghi vấn trong đó nổi lên cái tên tống văn độ
Ở gần, thường xuyên tới nhà nạn nhân, không có công ăn việc làm ổn định, có biểu hiện trộm cắp vặt, côn đồ. Đặc biệt, T không có mặt tại địa phương ngay sau khi vụ án xảy ra.
Tối xảy ra vụ án, T có mặt gần nhà nạn nhân, nhưng khi triệu tập đấu tranh, ban đầu T quanh co, không thừa nhận nhưng cũng không đưa ra câu trả lời hợp lý cho quỹ thời gian của mình.
Tuy nhiên, sau khi được sự động viên, giáo dục, thuyết phục của các điều tra viên, Tê khai vào tối 6 tháng 10, đúng là hắn có mặt ở xã Hà Sơn, nhưng sau đó hắn lại đi sang xã Hà Long để trộm cắp.
Vì vậy, khi công an điều tra vụ án, tạm thời hắn lánh mặt khỏi nhà để khỏi bị công an gọi hỏi làm việc.
Trong khi xác minh lời khai của Tê, trinh sát vẫn tiếp tục rà soát các đối tượng nghi vấn tại thôn Đà Sơn và phát hiện một cái tên khác là Vũ Tiến Long.
sinh năm hai nghìn
1998, ở thôn Đà Sơn, xã Hà Bắc, huyện Hà Trung, Thanh Hóa.
Long là đối tượng nghiện game, thường xuyên có biểu hiện trộm cắp vặt.
Đi sâu xác minh cho thấy Long đã có một tiền án tội trộm cắp, bình thường là đối tượng không chịu làm ăn, chỉ chơi game.
Bạn cũng là bạn game, nơi đối tượng hay lui tới là các quán internet.
Mặc dù vậy, nhưng gia đình Long cho biết từ sau Tết Trung Thu, tức từ trước ngày 2 tháng 10, Long đã lên thành phố Thanh Hóa.
Làm thuê tại một quán cà phê.
Liệu thông tin gia đình cung cấp có chính xác hay không?
Xác minh tại địa chỉ Long cung cấp cho gia đình và cả các quán cà phê trong khu vực.
Thật bất ngờ, tất cả các quán đều khẳng định không có người nào tên là Vũ Tiến Long làm thuê từ dịp Tết Trung thu đến nay.
Như vậy, Long không đến thành phố Thanh Hóa làm thuê, thì việc Long vẫn luẩn quẩn trên địa bàn là khả năng có thể xảy ra.
Vậy nhưng khi cơ quan điều tra triệu tập đến làm việc, Long cho biết.
Đang đi chơi ngoài Hà Nội.
Như vậy, thời điểm này xuất hiện hai đối tượng nghi vấn là Tống Văn Tề và Long.
Để làm rõ đối tượng gây án là T hay Long.
Trinh sát tiếp tục xác minh và được biết tối 6 tháng 10, T có ngủ tại nhà người quen trên địa bàn xã.
Cùng với các tài liệu chứng cứ, cơ quan điều tra đã loại T khỏi diện nghi vấn.
Cùng lúc này, lực lượng kỹ thuật hình sự đã xác định được chủng loại giày để lại dấu vết tại hiện trường gây án và.
Vũ Tiến Long.
Cũng có một đôi giày như thế. Rất nhiều điểm nghi vấn đều chỉ đến Vũ Tiến Long.
Thế nhưng, Long có phải kẻ gây án hay không thì việc kết luận lại thực sự không hề dễ dàng.
Ban chuyên án phải làm rõ mọi hành tung của Long từ thời điểm rời nhà cho đến khi trước, trong và sau thời điểm vụ án xảy ra.
Tất cả các mối quan hệ của Long lập tức được xác minh và kết quả cho biết.
Chiều 7 tháng 10, tức ngay sau khi vụ án vừa xảy ra, có hai thanh niên đến nhà Long, hỏi Long đang ở đâu.
Để đón đi.
Chính chi tiết này, các trinh sát càng có niềm tin Long có mặt tại hiện trường.
Hai thanh niên này cũng cho biết khi đón Long ở ngã ba ngay gần nhà nạn nhân thì Long có bị thương.
Nói là bị bố chém nên nhờ đưa đi băng bó ở xã Hà Ninh.
Từ căn cứ này, qua nhận dạng, xác định Long chính là hiểm nghi số 1 nên ban chuyên án đã lập tức truy tìm tung tích Long về điều tra.
Xác định.
Long vốn nghiện game, cả ngày vùi đầu trong các quán internet nên trinh sát chia làm nhiều tổ công tác.
Ra soát toàn bộ các quán game trên địa bàn và đến khoảng 11 giờ ngày 9 tháng 10, sau 48 giờ khẩn trương, tích cực điều tra.
Ban chuyên án đã bắt giữ đối tượng Vũ Tiến Long khi hắn đang chơi game tại một quán net ở tiểu khu 3, thị trấn Hà Trung.
Thu giữ hai chiếc điện thoại di động của vợ chồng ông Nghiễn, bà Kiện và một dao bấm dạng gấp là các tang vật của vụ án.
Tại cơ quan công an, bước đầu Vũ Tiến Long khai nhận do nghiện game cần có tiền tiêu xài nên Long đã ở tại ngôi nhà hoang gần nhà ông Nghiễn, bà Kiện để chờ cơ hội đột nhập trộm cắp.
Khoảng 4 giờ sáng 7 tháng 10, Long mang theo một dao bấm đi từ ngôi nhà hoang cách nhà hai nạn nhân khoảng 15 mét, rồi treo tường rào đột nhập vào khu bếp để lục soát, kiếm đồ có giá trị để trộm cắp.
Nghe tiếng chó sủa, ông Nghiễn bà Kiện từ trong nhà chạy ra sân.
Khi Long đang lục tìm tài sản ở gian bếp thì bị vợ chồng ông Nghiễn phát hiện. Hai ông bà già chạy đến ôm và kéo Long vào nhà để xem cho rõ mặt vì trời tối.
Khi bị kéo đến cửa nhà, Long đã rút dao bấm thủ sẵn trong người ra, tác động một nhát vào vùng bụng ông Nghiễn rồi vùng chạy.
Khi Long chạy đến tường rào, đang leo qua tường để tẩu thoát, thì ông Nghiễn và bà Kiện lại chạy theo, kéo xuống đất.
Long tiếp tục dùng dao tác động liên tiếp vào vợ chồng ông Nghiễn.
Khiến cả hai nạn nhân gục xuống đất.
Sau khi gây án, Long leo qua tường rào rồi đứng nhìn vào trong xem có ai đến cứu giúp các nạn nhân hay không.
Khoảng 5 phút sau, Long quay lại, vào nhà lục tìm và lấy đi hai chiếc điện thoại di động.
Kết quả định giá hai chiếc điện thoại trị giá 2 triệu đồng rồi bỏ đến ngôi nhà hoang lẩn trốn.
Đến 9 giờ cùng ngày, Long gọi cho hai người bạn đến đón đi băng bó ở trạm y tế do lúc gây án đã bị dao cứa vào ngón tay trỏ bên phải.
Rồi đến một quán internet ở thị trấn Hà Trung chơi game đến khi bị bắt.
Theo đánh giá của bà Nguyễn Thị Thiết, sinh năm 1975, hàng xóm của gia đình nạn nhân cho biết.
Trước khi phát hiện sự việc vợ chồng ông bà mất mạng trong đêm, bà có nghe thấy tiếng kêu cứu thất thanh phát ra xung quanh nhà mình nhưng không xác định được phương hướng.
Nghĩ vợ chồng ai đó tranh cãi, đánh chửi nhau bình thường nên chủ quan lên giường đi ngủ tiếp.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã đưa vụ án giết người và cướp tài sản ở thôn Đà Sơn, xã Hà Bắc, huyện Hà Trung ra xét xử.
Trước tòa, trong suốt quá trình xét xử, Long tỏ ra không hề ăn năn hối cải.
Không những thế, hắn còn có thái độ vô cảm, cách trả lời ngang ngược về hành động tàn bạo do chính mình gây ra, khiến nhiều người thân của nạn nhân thêm đau lòng, bật khóc.
Sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, hội đồng xét xử đã tuyên án bị cáo Vũ Tiến Long.
Phạm tội giết người và tội cướp tài sản. Tổng hình phạt chung cho cả hai tội danh là tử hình.
Ngoài ra, bị cáo Long còn phải bồi thường thiệt hại dân sự cho gia đình các nạn nhân, tổng số tiền 348 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, Trung tá Lê Văn Đức, đội trưởng đội hướng dẫn điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đơn vị đã thụ lý và điều tra làm rõ nhiều vụ án liên quan tới đối tượng nghiện game.
Đa số các đối tượng này.
Dành phần lớn thời gian trong ngày chơi game, thậm chí chơi xuyên đêm để đạt được trình độ, vị trí cao trong thế giới ảo.
Một số thừa nhận sau thời gian chơi game vì thiếu tiền nên chủ động một mình hoặc rủ bạn cùng chơi đi trộm cắp, cướp giật tài sản.
Một số đối tượng manh động mang theo hung khí để chống trả nếu bị phát giác.
Những đối tượng này thường chọn thời điểm vắng người và thường nhắm tới những nạn nhân già yếu, ở nhà một mình, trên người có tài sản để thực hiện hành vi phạm tội.
Qua vụ trọng án trên.
Có thể nhận thấy hậu quả của việc nghiện game là rất đáng báo động.
Đã đến lúc cần phải có những biện pháp quyết liệt, đồng bộ ngay từ mỗi gia đình, nhà trường và toàn xã hội để ngăn chặn những vụ việc đáng tiếc tương tự có thể xảy ra.
Thời lượng của chương trình đến đây là hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.